Với những tin tức an ninh trật tự liên quan đến vụ việc gây rối trật tự công cộng và bắt giữ người trái pháp luật xảy ra tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh vào ngày 3 tháng 4 năm 2017. Vào chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã công bố quyết định khởi tố vụ án hình sự đối với vụ việc trên. Quyết định nêu rõ, căn cứ vào kết quả điều tra xác minh tin báo tố giác tội phạm về hành vi vi phạm pháp luật của một số đối tượng tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà vào ngày 3 tháng 4 năm 2017. Sau khi xác định có dấu hiệu tội phạm và nhận

Chủ yếu là giáo dân thuộc xứ Trung Nghĩa, xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà và giáo họ Kim Đôi, Trung Cự, xã Thạch Kim, huyện Lộc Hà.
Mang theo băng rôn khẩu hiệu, loa thùng, kéo đến Ủy ban nhân dân huyện Lộc Hà để khiếu nại, đòi bồi thường thiệt hại sự cố môi trường biển.
Vu cáo công an đánh dân. Đến 8 giờ 40 phút, có khoảng 2.000 người kéo vào sân Ủy ban nhân dân huyện Lộc Hà.
Nhiều đối tượng quá khích đã kéo vào phòng làm việc trong trụ sở, treo băng rôn biểu ngữ, cắm cờ hội, ngăn cản hoạt động của toàn bộ cơ quan Ủy ban nhân dân huyện.
Lúc 10 giờ 30 phút, một số đối tượng cầm đầu vụ việc hô hào vu khống công an ném đá vào dân, rồi tạo cơ đánh và giữ đồng chí Nguyễn Bảo Trung, cán bộ công an tỉnh Hà Tĩnh đang làm nhiệm vụ tại hiện trường và bao vây không cho đưa đi cấp cứu.
Đến 14 giờ cùng ngày, sau khi được cấp ủy chính quyền các cấp tuyên truyền vận động, giải thích.
Số người quá khích mới chịu cho đưa đồng chí Trung đi cấp cứu và sau đó mới chịu giải tán.
Công an Hà Tĩnh sẽ tiếp tục điều tra vụ việc, làm rõ những đối tượng chủ mưu cầm đầu, xử lý đúng người, đúng tội, bảo đảm tính nghiêm minh của pháp luật.